Bộ trưởng Tài chính Mỹ Janet Yellen vừa qua đã bất ngờ có chuyến thăm tới Ukraine, gặp các quan chức chính phủ của nước chủ nhà.
Trong đó tái cam kết sự ủng hộ của Washington đối với Kiev.
Trong cuộc gặp với Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky, Bộ trưởng Yellen đã thông báo khoản giải ngân đầu tiên trị giá hơn 1,2 tỷ đô la Mỹ.
Trong gói hỗ trợ khoảng 10 tỷ đô la Mỹ mà Washington sẽ cung cấp cho Kiev trong những tháng tới.
Theo bà, sự hỗ trợ kinh tế của Mỹ đang giúp duy trì hoạt động của chính phủ Ukraine và các nhà cung cấp dịch vụ quan trọng.
Trong những trường hợp đặc biệt, trong đó có cả việc trả lương cho công chức, lính cứu hỏa và giáo viên.
Bà Yellen cũng nhấn mạnh Mỹ sẽ tiếp tục hỗ trợ Ukraine cũng như sẽ hối thúc các đồng minh hành động nhiều hơn trong việc hỗ trợ Ukraine.
Tổng thống Zelensky đã cảm ơn sự hỗ trợ của Washington đối với nước này cả về vũ khí lẫn tài chính.
Mỹ hiện là nước hỗ trợ quân sự và tài chính chủ yếu cho Ukraine.
Với gần 50 tỷ đô la Mỹ cung cấp cho Kiev trong năm vừa qua.